Mùng 6 Tết Kỷ Hợi, tại cánh đồng thôn Đội Tín, xã Đội Sơn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà Nam đã diễn ra hội thi vẽ trang trí châu lễ hội tịch điền Đội Sơn năm 2000.
Tham gia hội thi có 24 họa sĩ đến từ thủ đô Hà Nội và các tỉnh Hà Nam, Hưng Yên, Ninh Bình, Thái Bình.
Ngay từ sáng sớm, những chú trâu được chọn lựa từ các thôn xóm trong vùng đã được tập kết tại bãi gần sân khấu chính để làm giá vẽ cho các họa sĩ.
Sau hồi trống khai hội, các họa sĩ về khu sân bãi nhận trâu và bắt đầu thể hiện ý tưởng sáng tạo nghệ thuật trên mình trâu. Mỗi họa sĩ có một góc nhìn, một cách thể hiện khác nhau.

Lễ hội người ta cũng có cái để họ xem nhiều hơn trong lễ hội. Hội thi vẽ trang trí trâu lễ hội Tịch Điền Đội Sơn là nét văn hóa độc đáo của vùng đất Đội Sơn, huyện Duy Tiên, tỉnh Hà.
Qua đó góp phần khuyến khích phát triển sản xuất nông nghiệp, xây dựng nông thôn mới của đất nước nói chung, tỉnh Hà Nam nói riêng.
Những chú trâu đạt giải sẽ tham gia nghi thức xuống đồng cày tịch điền vào ngày hôm nay 11 tháng 2, tức mùng 7 tháng Giêng năm Kỷ Hợi.